Chuyển sang một thông tin khác, đã tìm thấy thi thể của một ngư dân trong số 4 ngư dân trên tàu cá QNG 116.
Ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, mất tích trên vùng biển Lý Sơn từ ngày 17 tháng 10.
Ủy ban nhân dân thành phố Quảng Ngãi đã xác nhận thông tin này.
Trong lúc hành nghề trên biển, các ngư dân Phú Yên phát hiện một thi thể trôi giạt ở vùng biển thuộc tỉnh Bình Định.
Gia đình bốn ngư dân mất tích đã nhận diện và xác định thi thể trên là của ngư dân Nguyễn Thanh Tỉnh.
Trú tại xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó vào ngày 15 tháng 10, tàu cá QNG 11684 TS có công suất 250 mã lực.
Do ông Trần Anh chú tại thôn An Kỳ, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi làm chủ kiêm thuyền trưởng xuất bến tại cảng Sa Kỳ.
Cùng đi trên tàu có ba thuyền viên gồm Phạm Tấn Được, Trần Văn Ánh và Nguyễn Thanh Tỉnh.
Đều sinh năm 1980, cùng trú tại xã Tịnh Kỳ.
Hành nghề mành chụp ở khu vực đông bắc đảo Lý Sơn.
Đến ngày 17 tháng 10 thì bốn ngư dân đi trên tàu mất liên lạc với gia đình.
Hiện lực lượng biên phòng và chính quyền địa phương đang tiếp tục tổ chức tìm kiếm ba ngư dân mất tích còn lại.